Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại du lịch tăng cao trong dịp hè 2019, ngành đường sắt tổ chức chạy thêm hơn 20 mác tàu với hàng trăm tuyến tàu đi các tuyến, nhất là các điểm du lịch trong nước.
Cụ thể, từ tháng 5 đến hết tháng 8, ngành đường sắt sẽ tăng thêm hai mác tàu các chuyến từ Sài Gòn đi Nha Trang, Quảng Ngãi, Đà Nẵng, Huế, Hà Nội.
Tại phía Bắc, tăng thêm 2 đến 4 mác tàu tại các tuyến từ Hà Nội đi Lào Cai, Hải Phòng, Hạ Long, Đồng Hới, Vinh, Đà Nẵng vào các ngày cuối tuần với khoảng 160 đến 200 chuyến.
Các tàu sẽ nối thêm toa xe khi nhu cầu của hành khách tăng. Hành khách mua vé tập thể từ 20 người trở lên được giảm giá từ 3% đến 7% giá vé.